Quý vị khán giả và hai vị khách mời cùng nhìn lại những hình ảnh mà phóng viên chúng tôi đã chuẩn bị.
Tháng 6 năm 2019, trên một diễn đàn dành cho phụ huynh có con mắc hội chứng tự kỷ, xuất hiện những thông tin phản ánh việc dạy học tại một cơ sở mang tên Tâm Việt.
Có trụ sở tại thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh, nơi tự nhận là có thể huấn luyện trẻ tự kỷ thành kỷ lục gia.
Mặc dù thu học phí với mức từ 10 đến 20 triệu đồng một tháng, nhưng cơ sở vật chất rất hạn chế.
Nhà vệ sinh bốc mùi nồng nặc, dụng cụ học tập sơ sài, chỉ là những con lăn bằng sắt, vài tấm ván gỗ.
Cơ sở này cho học sinh luyện tập các môn tung bóng, đi con lăn, đi xe đạp một bánh, nhưng không có đồ bảo hộ.
Các em cũng không được đào tạo về giao tiếp, về cách hòa nhập với xã hội.
Giáo trình dạy trẻ tại Tâm Việt là giáo trình tự soạn, chưa được kiểm định hay có hội đồng đánh giá kiểm tra xác nhận.
Trong quá trình dạy học, thay vì nhẹ nhàng uốn nắn, giáo viên ở đây thẳng tay đánh hoặc nhục mạ khi học viên không chịu tập luyện.
Từ năm 2015 đến nay, cơ sở này đã thu nhận khoảng từ 400 đến 500 người.
Thời điểm hiện tại có hơn 40 học viên ăn ở tại đây.
Gần đây, cơ sở này còn tiếp nhận đối tượng nghiện ma túy.
Đối tượng này cùng ở, cùng sinh hoạt trong một không gian chung với trẻ tự kỷ.
Công luận đang đặt nhiều nghi vấn về những hoạt động tại cơ sở này.
Trong khi chờ đợi kết luận của các cơ quan chức năng.
Điều có thể khẳng định là ở đây đang có tình trạng lừa dối cha mẹ học sinh.
Bạo hành đối với những trẻ em tự kỷ bằng một chương trình đào tạo không được kiểm định.
Điều đó chắc chắn sẽ để lại những hậu quả vô cùng lớn.
Đặc biệt với trẻ có vấn đề về tâm lý thì những tổn thương sẽ càng trở nên sâu sắc, nghiêm trọng hơn.
Sau khi những lùm xùm về Tâm Việt được lan truyền.
Nhiều phụ huynh đã lên tiếng tố cáo hoạt động của cơ sở này khiến con họ gặp thương tích nặng nề.
Thậm chí có trường hợp bé B đã tử vong vào ngày 10 tháng 6.
Phía Bệnh viện Sản Nhi Bắc Ninh, nơi bé B được chuyển đến sau cấp cứu ban đầu tại Bệnh viện Đa khoa Từ Sơn.
Cũng chỉ giải thích với gia đình bé tử vong ngoài viện, không rõ nguyên nhân.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã yêu cầu Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Chủ trì phối hợp với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Chỉ đạo kiểm tra, chấn chỉnh hoạt động của các cơ sở có hoạt động giáo dục.
Chăm sóc trẻ tự kỷ để đảm bảo quyền của trẻ em.
Kiến nghị các giải pháp tăng cường trách nhiệm của nhà trường, gia đình, xã hội trong việc chăm sóc, giáo dục trẻ tự kỷ. Thưa hai vị khách mời, thực ra thì cho đến nay công luận vẫn rất băn khoăn về cái tư cách pháp nhân của cái nơi mà đào tạo trẻ tự kỷ mang tên là Tâm Việt như thế này. Về vấn đề này xin được nghe ý kiến của hai vị. Trước hết xin mời bà Ninh Thị Hồng. Gần đây thì tôi cũng theo dõi.
Những cái thông tin trên báo chí và mạng xã hội thì tôi thấy đây là một đơn vị kinh doanh.
Nó là một công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên mang tên Tâm Việt.
Và được Sở Kế hoạch Đầu tư của thành phố Hà Nội cấp phép vào năm 2016.
Như vậy thì tôi xem thì tôi rất băn khoăn về cái tư cách pháp nhân.
Vì doanh nghiệp thì chúng tôi cũng chưa tiếp cận vào những cái giấy phép kinh doanh này để biết là họ được làm gì.
Thế nhưng có một cái mà chúng tôi.
Băn khoăn là gì?
Toàn bộ cái giáo trình mà họ mang ra để dạy các em thì chưa được kiểm định.
Và chưa có một cái cấp thẩm quyền nào người ta cho phép.
Thứ hai nữa là bản thân ông giám đốc trung tâm này.
Ông ấy nói là khi ông tuyển người vào thì hoàn toàn ông chỉ cần là có tâm và thương yêu trẻ thôi.
Chứ không cần phải là có chuyên môn gì cả.
Hai cái điều đấy tôi thấy là nếu mà chăm sóc trẻ em thì không đảm bảo được quyền của các cháu.
Mà nhất là những trẻ em là đã.
Bị khiếm khuyết về tinh thần.
Vâng, xin cảm ơn bà.
Về cái tư cách, trình độ, phẩm chất của những người tham gia đào tạo ở cái đơn vị này.
Thì ta sẽ còn tiếp tục đề cập tới phần sau.
Tuy nhiên nếu như theo ý kiến của bà thì rõ ràng không thể gọi cái đơn vị Tâm Việt này là một trường hay là một trung tâm.
Mà có lẽ đây là một doanh nghiệp.
Đây là một doanh nghiệp.
Vâng, kinh doanh.
Và trong cái kinh doanh của họ thì có thể là có cái chức năng là kinh doanh.
Cái dạy kỹ năng gì đó cho trẻ em chăng?
Thế thì về điều này xin được nghe thêm ý kiến của bác sĩ Nguyễn Trọng An.
Thực ra là đây là một cái lỗ hổng trong vấn đề quản lý nhà nước.
Đã rất nhiều năm rồi, từ khi mà chúng ta thấy cái vấn đề mà trẻ bị tự kỷ ở Việt Nam nổi lên.
Đây là một cái hội chứng mà rối loạn thần kinh và tâm thần lan tỏa.
Nó rất là nhiều vấn đề về vấn đề giao tiếp, vấn đề cảm xúc, vấn đề cảm giác.
Rồi là về nhân cách, tức là trẻ bị rối loạn rất nhiều.
Và nó có rất nhiều cái mức độ, từ mức độ nhẹ.
Cho đến mức độ rất nặng, nhưng mà quản lý nhà nước thì chúng ta còn đang bị có một lỗ hổng.
Vì ngay kể cả trong luật gọi là luật người khuyết tật năm 2010.
Không có phân loại cái loại này nó có phải là khuyết tật hay không.
Và nó ở dạng nào? Rồi là trong ngành y thì nói đây là một bệnh.
Nhưng mà bây giờ chuẩn của nó chẩn đoán thế nào?
Điều trị làm sao, phục hồi thế nào cũng không có một cái chuẩn chỉ.
Để cho tất cả toàn quốc, các ngành y toàn quốc học theo, làm theo.
Để phát hiện, vì ngành y coi đây là một bệnh.
Thế và ngành giáo dục, trẻ tự kỷ hay là trẻ bị mắc các cái khuyết tật khác đều có quyền được đi học.
Thế bây giờ vậy là các cái nơi mà để đào tạo, để giáo dục cho các em bé mắc cái hội chứng tự kỷ này.
Thì để cho các em ấy hòa nhập thế nào, chuyên biệt ra làm sao.
Thì cũng phải có một cái hình mẫu, một cái chuẩn chỉ nào đấy.
Để cho ngành giáo dục của toàn quốc các tỉnh học theo, làm theo.
Đây là lỗ hổng trong quản lý nhà nước.
Xin cảm ơn bác sĩ.
Như vậy là.
Xung quanh cái khái niệm tự kỷ này thì hình như đến nay vẫn có những tồn tại những thuật ngữ khác nhau.
Ví dụ có người gọi là bệnh, có người gọi là hội chứng như bác sĩ vừa nói.
Và như thế nào là trẻ tự kỷ thì có lẽ điều này cũng cần phải được làm rõ.
Và để ngay các vị cha mẹ những cái cháu như này hiểu rõ để có thể ứng phó một cách là tốt nhất.
Vậy thì xin bác sĩ nói rõ hơn về cái xung quanh cái khái niệm về trẻ tự kỷ như thế này.
Cái trẻ tự kỷ mà cho đến bây giờ mà người ta thường bị lạm dụng cái từ tự.
Kỷ nó thực ra là một hội chứng như vừa rồi tôi trao đổi.
Đó là hội chứng bị rối loạn lan tỏa mà lại lan tỏa phát triển về vấn đề thần kinh tâm thần.
Cho nên về nhân cách, về cảm giác, về xúc giác, các vấn đề em bé đều rối loạn.
Nhưng mà như vừa rồi tôi nói là tự kỷ nó có rất nhiều các cái mức độ khác nhau.
Mức độ nhẹ thì có thể em bé đó như là một thần đồng, rất giỏi về âm nhạc.
Rất giỏi về họa, rất giỏi về một cái loại thể dục thể thao, một cái môn gì đấy.
Đấy là những cái dạng nhẹ, rồi đến dạng vừa là.
Chậm nói rồi đến dạng nặng là như chúng ta thấy.
Tất cả những gia đình mà có những em bé bị cái dạng khuyết tật nặng này.
Thì rất là đau khổ và không biết trông vào đâu.
Vì là ngành y tế chưa có một cái sự chuẩn chỉ nào để mà chẩn đoán, phát hiện sớm.
Để mà phòng ngừa nó ra làm sao, để xác định nó và phục hồi nó thế nào.
Đấy, và ngành giáo dục thì chúng ta thấy trăm hoa đua nở.
Chỗ nào cũng nhận là trung tâm giáo dục tự kỷ, rồi dạy dỗ tự kỷ, đào tạo tự kỷ.
Và đây là một cái sản phẩm của cái câu chuyện.
Mà lỗ hổng đó.
Vâng, xin cảm ơn bác sĩ.
Thưa bà Ninh Thị Hồng, với tư cách là Phó Chủ tịch Thường trực Hội Bảo vệ quyền trẻ em Việt Nam.
Thì bà quan niệm như thế nào về cái vấn đề trẻ tự kỷ?
Hiện nay Hội Bảo vệ quyền trẻ em Việt Nam thì chúng tôi cũng có hai trung tâm trực thuộc hội.
Tiếp nhận và giúp các cháu tự kỷ này để hòa nhập với cộng đồng.
Thì chúng tôi rất thận trọng.
Một là đối với các cháu như bác sĩ An đã nói.
Thì có rất nhiều thể.
Nên là có những cái cháu thì nó bị rất là nhẹ thôi.
Chủ yếu là các gia đình cùng với trung tâm biết cách hướng dẫn con mình.
Hoặc biết cách quản lý, biết cách giáo dục con mình như thế nào.
Thì dần dần có những trường hợp em bé trở lại được bình thường.
Có một điều chung mà tôi nhìn thấy là các em rất cần được sự bảo vệ.
Việc các em không tự như những trẻ em khác, không mạnh dạn.
Không nói được những cái vấn đề mình.
Và thường là các em rụt rè.
Các em hoảng loạn, có những em thì có thể là tăng động hỗn láo ở những cái khác.
Nhưng mà bị người khác, người ta làm một cái hành động gì đấy thì co rúm lại.
Sợ sệt và không nói được như những trẻ em bình thường khác.
Nên cái đối tượng này là cái đối tượng mà cần được bảo vệ rất là đặc biệt.
Vâng, những ý kiến nói về trẻ tự kỷ của hai vị chắc chắn sẽ giúp cho quý vị khán giả.
Và đặc biệt giúp cho những gia đình có trẻ em bị tự kỷ hiểu thêm về căn bệnh này hoặc là hội chứng này.
Và từ đó để có những cái ứng xử thích hợp.
Như vậy trẻ em tự kỷ là những trẻ em khá đặc biệt.
Nếu nhìn từ góc độ tâm lý hay là bệnh lý thì cũng là khá đặc biệt.
Và như vậy đòi hỏi những người giáo dục dạy dỗ các em cũng phải là những người có những phẩm chất.
Có thể nói là những phẩm chất khác biệt.
Vậy thì ở đây xin được nghe ý kiến của các vị về phẩm chất.
Về cái yêu cầu đặt ra đối với những người đứng ra để dạy trẻ tự kỷ như thế nào ạ?
Những con người làm cái công tác này họ phải có chuyên môn.
Thế dụ như là cái cách ứng xử với cái trẻ này.
Thì thường là các cô rất là kiên trì, cái tính kiên trì rất cao.
Và thứ hai là họ mà có tình cảm yêu thương và họ có kỹ năng để làm việc với trẻ em này.
Và hướng đến những cái giáo trình của họ mà chúng tôi đưa ra để cho nhiều những cái nhà khoa học.
Họ cùng xem xét và họ đưa ra thử nghiệm xem là với trẻ này thì dạy với cái chương trình này.
Trong một khoảng thời gian thì xem cái sự tiến bộ nó ra sao.
Và họ góp ý. Có những cái trung tâm của chúng tôi đang quản lý thì người ta đã hoạt động.
10 năm rồi và họ mới rút ra được là đối với từng em một thì phải như thế nào tác động đến.
Nên là đòi hỏi một cái chuyên môn rất là cao.
Thì mới đáp ứng được cái vấn đề mà đưa trẻ trở lại hòa nhập cộng đồng.
Vâng, xin cảm ơn bà. Xin được nghe ý kiến của bác sĩ Nguyễn Trọng An.
Và có những trẻ tự kỷ mà dạng nhẹ đấy là nó như là thần đồng ấy.
Cho nên là nếu chúng ta biết có sự chẩn đoán đúng.
Phát hiện ngay từ đầu, chúng ta hướng những em bé đó.
Theo hướng đó sẽ trở thành những họa sĩ tài năng, sẽ thành những nhạc sĩ giỏi.
Cho nên là có lẽ cái doanh nghiệp mà chúng ta đang trao đổi đây.
Họ là có cái dự kiến như thế chăng?
Nhưng mà cái điều quan trọng là chúng ta phải có một cái chuẩn chỉ.
Một cái thang phân loại để chúng ta phân loại nó thuộc loại nào.
Đấy chính là cái mà chúng tôi muốn quan tâm đến.
Những em bé mà tự kỷ cái hội chứng nặng là phải thuộc là dạng khuyết tật nặng.
Mà phải được nhận được những chính sách, những trợ giúp của nhà nước. Bây giờ.
Những cách thang phân loại như thế nào, những thầy cô giáo giảng dạy thế nào.
Tài liệu ra làm sao, tất cả nó phải đi vào chuẩn.
Chuẩn hóa của nhà nước, của ngành giáo dục.
Và từ đó thì tất cả các trung tâm bắt mới dựa vào đó.
Hướng vào đó những cái chuẩn chỉ đó để mà chúng ta triển khai.
Thì chúng ta mới quản lý nhà nước được.
Ở một cái nơi đào tạo như thế này thì nó cần đòi hỏi phải đào tạo một cách khá toàn diện.
Về nhiều phương diện.
Ví dụ như là về y tế, về chăm sóc, về nuôi dưỡng và về dạy học.
Có rất nhiều những cái khía cạnh khác nhau như vậy.
Và rõ ràng điều đó nó đòi hỏi đội ngũ những cái giảng viên, những giáo viên.
Phải là những người có cái chuyên môn, có kinh nghiệm.
Và như bà vừa nói, nhấn mạnh cái lòng kiên nhẫn.
Tất nhiên cũng phải có những cái phẩm chất khác nữa.
Và đồng thời cũng phải có những cái giáo trình chuẩn chỉnh.
Phải được những cái hội đồng đáng tin cậy thông qua.
Cuối cùng là còn vấn đề nữa, tức là phải có tình thương yêu.
Tôi nghĩ là phải có tình thương yêu đối với con người.
Có lẽ đấy là lý do khiến cho một số cái hành vi của các cái giảng viên của cái doanh nghiệp Tâm Việt này.
Đã khiến cho công luận phẫn nộ, chửi bới rồi dọa có dao rồi là mạt sát học sinh.
Thậm chí nghe nói là còn có thể cho học sinh ăn ở chung cả với những người nghiện đó.
Liên quan tới cái câu chuyện này thì hai vị có nhận xét như thế nào ạ?
Ở cái đơn vị này là một đơn vị kinh doanh.
Tôi rất ngạc nhiên đấy.
Tôi nghĩ là họ phải trực thuộc một cái hội người khuyết tật hoặc là một cái nơi nào cấp phép cho họ.
Thì người ta mới có chuyên môn.
Để người ta theo sát.
Nhưng tôi thấy là đây là một doanh nghiệp.
Nhưng mà người mà được chăm sóc các cháu thì lại không có chuyên môn.
Thứ hai là đặc biệt tôi thấy là cần lên án ở đây là chăm sóc nuôi dưỡng các cháu.
Không đảm bảo.
Thu tiền của phụ huynh rất cao.
Nhưng như báo chí phản ảnh thì ăn ở vật dụng mà họ dạy ở đấy.
Và ngay cả những cái giường gỗ mà để các cháu nằm ở đấy rất nguy hiểm.
Và có trường hợp mẹ của bé đã nói là gửi con có một tháng thôi.
Thì con đã xuống mất 4 cân.
Và người đầy nốt.
Cái mà chúng tôi ở đây chúng tôi lên án là cái công tác chăm sóc và bảo vệ trẻ em ở đây là không đạt.
Còn cái việc dạy dỗ thì cũng lại hoàn toàn theo kinh nghiệm và theo cách của mình.
Ta thấy ở đây thì mọi việc rồi cũng sẽ còn tiếp tục được làm sáng tỏ.
Được biết là cũng công an đang vào cuộc để mà kiểm tra cái doanh nghiệp này.
Bây giờ xin được chuyển sang một cái góc độ khác.
Đây là góc nhìn về mặt đạo đức.
Góc nhìn về mặt quan điểm.
Ở đây có một vấn đề đặt ra thế này.
Có lẽ là cái việc lên tiếng của công luận là rất cần thiết.
Để cho các vị phụ huynh học sinh cần phải nhìn nhận lại vấn đề.
Bởi vì rõ ràng là cũng không ai ép buộc cả.
Họ chỉ nghe quảng cáo thôi.
Nghe những lời hứa hẹn lừa dối.
Và cuối cùng là để con mình, đưa con mình vào cái chỗ có thể nói là hành hạ như thế này.
Nhìn từ góc độ cha mẹ học sinh thì theo tôi cũng rất là đáng trách.
Họ cũng là một phần nguyên nhân để tạo điều kiện cho doanh nghiệp này hành hạ các cháu.
Để mà lại thu tiền một cách rất là bất hợp lý.
Tôi hoàn toàn nhất trí.
Vì là không chỉ là cái câu chuyện mà cái doanh nghiệp mà Tâm Việt này đâu.
Kể cả những mẫu giáo nhà trẻ.
Rồi nhóm trẻ gia đình.
Khi mà các bậc cha mẹ nghe cái quảng cáo tán khéo đó.
Đưa con vào thì vẫn phải xem xét, nghe ngóng.
Để xem là cái khả năng sự an toàn đến đâu.
Dạy dỗ con mình thế nào.
Nhưng mà chúng ta nếu rơi vào hoàn cảnh.
Nếu mà có con bị mắc cái hội chứng tự kỷ.
Thì chạy đôn chạy đáo đi tìm mọi nơi.
Thì rất dễ bị mắc lừa.
Đó là câu chuyện mà không thể nào mà có thể tránh khỏi.
Nhưng vấn đề đạo đức.
Cái tình người.
Ở đây là giáo dục con người.
Cho nên chúng ta phải có tình người.
Mà đặc biệt đối với những trẻ mà có bệnh.
Có những cái khuyết tật như này là phải có tình thương.
Sự kiên trì nhẫn nại như thế nào.
Làm thế nào tất cả những cơ sở giáo dục.
Những doanh nghiệp mà được phép như thế này đi chăng nữa.
Hay kể cả những cái thầy cô giáo.
Mà được giao nhiệm vụ là phải có tình người.
Có đạo đức.
Và đây là con người.
Đây là những em bé.
Và có quyền được sống và quyền được bảo vệ.
Chứ không phải rằng là.
Tra tấn, đánh đập rồi dọa dao rồi các thứ.
Như hiện nay thì không thể chấp nhận được.
Các gia đình nên chú ý.
Là không nên tin vào những cái lời quảng cáo.
Con em mình đã khiếm khuyết.
Nghĩa là không như trẻ bình thường.
Có thể về mách được.
Là con ăn có no không?
Con ngủ có ngon không?
Con có được.
Người ta có mắng con không?
Thì bố mẹ lại càng phải thận trọng.
Phải tìm hiểu kỹ.
Nhưng ở đây tôi đáng trách một điều là gì?
Các cơ quan quản lý cấp phép của chúng ta.
Rất là thờ ơ.
Và không kiểm soát.
Và nếu báo chí không vào cuộc.
Không phát hiện ra.
Thì những em bé này.
Không biết bị hành hạ đến bao giờ nữa.
Một cái cơ sở là doanh nghiệp.
Mà họ được cấp phép ở Hà Nội.
Mà họ về Bắc Ninh.
Họ thuê nhà.
Họ nuôi dạy các cháu như vậy.
Khi mà báo chí ầm ĩ lên như thế.
Thì họ lại chạy về đâu ngay.
Một cơ sở mà nuôi dưỡng các cháu này.
Thì người ta phải rất là đảm bảo.
An toàn này.
Rồi là vệ sinh này.
Rất là nhiều thứ.
Mà đây lại cắp như là cắp mèo tha chuột.
Ở chỗ này đuổi.
Thì chạy sang chỗ khác như thế.
Thì có đảm bảo không?
Nên là một vấn đề tôi đặt ra ở đây là.
Các cơ quan quản lý của chúng ta.
Tại sao không phát hiện được?
Tại sao lại dễ dãi?
Khi mà cho một doanh nghiệp.
Mà họ lại nuôi dưỡng.
40 em bé như thế này.
Mẹ nuôi dưỡng cả đối với người nghiện.
Người mắc bệnh trầm cảm.
Mà cả người lớn nữa.
Chưa kể đây là mới phát hiện được.
Là ăn ở bẩn thỉu.
Rồi là bị đánh đập hoặc dọa nạt.
Thế còn những cái lạm dụng khác.
Thế dụ về tình dục.
Hoặc những vấn đề khác.
Thì có đảm bảo cho cuộc sống của các em không?
Cũng có một điều.
Có lẽ cũng cần phải nói tới.
Đấy là cái tình trạng.
Là quảng cáo tràn lan trên mạng.
Về những cái trung tâm đào tạo kiểu này.
Khóa tu mùa hè.
Rồi khóa tu.
Rồi tập làm lính.
Rất nhiều các.
Và rất nhiều đơn vị.
Đúng là như bác sĩ An đã nói là.
Trăm hoa đua nở.
Rất nhiều anh tham gia.
Có lẽ đây cũng là một cái miếng.
Đây là một cái miếng bánh.
Nó.
Và như vậy là.
Người ta tìm cách rìa rói.
Trên cơ sở.
Cái nỗi đau.
Cái sự bất hạnh.
của những gia đình
Có trẻ khuyết tật.
Đấy là cái điều.
Rất đáng lên án.
Về mặt đạo đức.
Đó, xã hội và những người thầy thực sự có tâm huyết phải sắn tay lên để cùng với gia đình đưa các cháu.
Trở lại bình thường.
Giúp các cháu phát triển.
những cái năng khiếu
Như bác sĩ An nói.
Để các cháu trở thành.
Những công dân có ích.
Thậm chí trở thành.
Những người tài năng.
Những nhân tài.
Nhưng rất tiếc.
Người ta chỉ nghĩ đến tiền.
Và chúng ta mong rằng.
Các cơ quan chức năng.
Sẽ nhanh chóng chấn chỉnh.
Tình trạng này.
Vấn đề lỗ hổng.
Cho quản lý nhà nước.
Cho nên là.
Đã tạo những cái kẽ hở cho những kẻ hám lợi.
Và những kẻ vụ lợi. Và.
Dựa vào những cái đau khổ.
Của những người khác.
Để kiếm hời.
Và đây là một bằng chứng.
Những cái việc này.
Mà đối với trẻ em.
Mà lại trẻ em tự kỷ này.
Chúng ta chỉ sơ suất.
Một vài giờ thôi.
Là các em đã khổ lắm rồi.
Và có khi có những em.
Mất cả mạng sống.
Các cơ quan quản lý.
Phải nhanh chóng vào cuộc.
Thì là cho làm cái việc gì?
Không làm được.
Phải đóng cửa.
Chứ tránh tình trạng là.
Chỉ sang nơi kia.
Rồi là để kéo dài.
Không phải một người.
Mặt nào cũng tốt hết.
Anh là giáo sư.
Anh là tiến sĩ.
Ở cái lĩnh vực nào.
Mà anh làm tốt.
Thì mọi người.
Nhưng mà lĩnh vực.
Bảo vệ chăm sóc trẻ em này.
Và nuôi dưỡng trẻ em tự kỷ này.
Anh làm không tốt.
Thì xã hội phải lên án.
Và kiên quyết.
Phải xử lý.
Chứ không chỉ vì những cái.
Của cái lĩnh vực khác.
Mà che lấp nó đi.
Và trẻ em.
Vẫn là cái người.
Đáng thương nhất.
Chúng ta cũng.
Các cơ quan chức năng.
Nhanh chóng vào cuộc.
Để ngăn chặn cái tình trạng.
Như thế này.
Bởi vì nó có thể.
Đây chỉ là một thôi.
Những cái nơi.
Đã bị phát hiện.
Có thể còn những cái nơi khác.
Mà chưa được phát hiện.
Và ngăn chặn tình trạng.
Trên cái nỗi bất hạnh.
Của những người khác.
Nói thẳng tuần này.
Của truyền hình nhân dân.
Xin tạm dừng tại đây.
Đã tham gia.
Và chia sẻ quan điểm của mình.
Trong chương trình.
Và các bạn.
Đã quan tâm theo dõi.
Và hẹn gặp lại.
Trong các chương trình sau.